Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ vụ thuê xe taxi vận chuyển 1.200 bộ kit test COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Vào khoảng 17 h 20 phút ngày 8 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội kiểm tra công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12A 12670 đang dừng đỗ cạnh đường có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe do Đặng Thanh Tú sinh năm 1997, trú tại phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Chở hai thùng các tông chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm sinh năm 2002, trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn, ngồi sau ghế lái.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tâm khai sau khi giao bán kit test trên mạng xã hội Zalo được khách hàng đặt mua 1.200 bộ.
Nên đã lên thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc mua với giá 39 đồng một bộ về bán kiếm lời.
Bản thân đối tượng không có ngành nghề đăng ký kinh doanh liên quan đến lĩnh vực y tế.
Tài xế taxi không biết loại hàng hóa trong các thùng các tông, được Tâm trả tiền chi phí dịch vụ khi hoàn thành chuyến giao.